Liên quan đến việc người đàn ông chạy xe gắn máy cản đường xe cứu thương, hôm nay Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông Công an huyện Phú Giáo mời người đàn ông này lên làm việc.
Trước đó vào lúc 11 h 40 phút ngày 29 tháng 10, ông này điều khiển xe máy đi từ xí nghiệp về nhà.
Khi đi đến đường DH 505 đoạn gần cầu Lễ Trang thuộc xã Vĩnh Hòa thì thấy phía sau có xe cứu thương điều khiển bật còi ưu tiên và bấm còi xe.
Người đàn ông này vẫn tiếp tục lạng lách phía trước không cho vượt.
Sau đó người này và tài xế xe cứu thương dừng lại cãi nhau. Điều đáng nói là xe cứu thương đang chở một cụ già đi cấp cứu.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, người đàn ông này thừa nhận hành vi vi phạm của mình và hiện cơ quan công an đang xem xét lập biên bản vi phạm hành chính.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn đối với người vi phạm.